cảnh sát giao thông đã có mặt từ sớm để tuyên truyền nhắc nhở
hôm nay là ngày lẻ mùng bảy nhưng vẫn còn một số xe độ bên phải đường do chưa nắm được chủ trương này
chỉ trong giờ giao quân lực lượng thanh tra quận hoàn kiếm đã nhắc nhở gần mười trường hợp vi phạm
vào những ngày tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục kiểm tra kiểm soát và nhắc nhở để người dân thực hiện đúng theo kế hoạch của thành phố

thì hôm nay đường phố rộng hơn thoáng hơn và đẹp hơn vì các chủ phương tiện xếp xe ngay ngắn
chủ trương này đã nhận được sự ủng hộ của hầu hết những người tham gia giao thông
tôi thấy những đường phố rộng rãi thì cũng nên thực hiện chủ trương như thế này

anh nghĩ là mới đầu thì chắc cũng có nhiều người chắc cũng chưa thể đồng tình ngay được
nhưng anh nghĩ về sau là họ cũng chắc là chấp hành hết
để có hiệu quả lực lượng chức năng sẽ thường xuyên phối hợp tuần tra kiểm soát duy trì trật tự

bảo đảm trật tự an toàn giao thông đô thị khi triển khai đỗ xe theo ngày chẵn lẻ trên tuyến phố này

Tiện do chưa biết chủ trương này nên đã đỗ sai quy định. Ngày 7 tháng 3, ngày đầu tiên áp dụng quy định đỗ xe ở lề đường bên dãy nhà số lẻ trên phố Nguyễn Gia Thiều, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, lực lượng chức năng thanh tra, cảnh sát giao thông đã có.
từ mùng một tháng bốn năm hai nghìn mười bảy sẽ kiểm tra xử lý nghiêm theo quy định
trẻ biến chứng nặng do ho gà
Nên trước khi thực hiện phải quán triệt tới toàn bộ cán bộ, giáo viên trong trường.
Đồng thời, phải đánh giá những tiêu chí như giáo viên dạy lâu năm, giáo viên thuộc gia đình chính sách.
Vợ của chiến sĩ bộ đội đóng quân tại biên giới hải đảo.
Ngoài ra, nhà trường cần làm công tác tư tưởng và tổ chức thực hiện một cách công khai.
Minh bạch để giáo viên yên tâm, phấn khởi.
Tuy nhiên, nhiều nơi vẫn chưa làm tốt công tác này, dẫn tới những bức xúc kéo dài.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hải Phòng.
Đây là nhà của cô giáo Trần Thị Thoa tại thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cô Thoa là giáo viên trường trung học cơ sở An Đồng đã được 16 năm và luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chồng cô Thoa là sĩ quan đang công tác tại tàu 4036 Hải đội 101, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Thường xuyên công tác xa nhà.
Nhưng ngày 26 tháng 7 năm 2016, cô Thoa bất ngờ được điều động đến dạy học tại trường trung học cơ sở Quốc Tuấn, cách nhà 15 km.
Cùng đợt với cô Thoa, trường trung học cơ sở An Đồng còn điều chuyển 4 giáo viên khác.
Đều trong hoàn cảnh tương tự, có cô đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Tôi cũng chỉ có nguyện vọng là cho tôi trở về trường trung học cơ sở An Đồng để tôi công tác.
Quy trình mà đồng chí Tiến tự lấy phiếu, tự nghĩ ra.
Lập ra một ban trung tâm thì cái ban trung tâm đó có 10 người.
Mà 10 người đó thì trong số giáo viên toán của chúng tôi là có 9 người lấy phiếu.
Nhưng 10 người đấy là do đồng chí Tiến tự cử ra.
Đặt vấn đề ra là đồng chí điều động đi, đồng chí cần phải có tiêu chí cụ thể.
Thì chúng tôi mới tâm phục khẩu phục, nhưng đồng chí cho qua cái vấn đề này.
Trước đó ngày 25 tháng 7 năm 2016, ông Tiến đã tổ chức 5 cuộc họp để bỏ phiếu chuyển các cô đi trường khác.
Mà không dựa vào bất kỳ tiêu chí nào, kể cả công tác hậu phương quân đội.
Đối với trường hợp cụ thể ở trường thì báo cáo với anh là chúng tôi cũng chỉ được giao một cái nhiệm vụ là lập danh sách biên chế thừa.
Thế cho nên là anh em đi làm để bình đẳng giống như nhau.
Cho nên là cái việc xét đến cái điều kiện, tiêu chí, hoàn cảnh của từng cá nhân một ở trong hội đồng sư phạm nhà trường.
Thì thực sự nó cũng rất là khó.
Bởi vì 41 đồng chí biên chế thì 41 hoàn cảnh khác nhau.
Thẩm quyền của Ủy ban huyện và để đảm bảo.
Ổn định cái giáo viên. Thế còn cái nguyện vọng của mình là muốn về gần nữa thì cứ hãy chấp hành cái quyết định đi, sau đó thì đề xuất.
Thì cũng mà các đồng chí lãnh đạo đã hứa rồi.
Trao đổi về vấn đề này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện An Dương cũng thống nhất phê bình công tác lập danh sách.
Và tham mưu cho lãnh đạo huyện An Dương để ký quyết định điều động 5 cô giáo tại trường trung học cơ sở trường An Đồng.
Và đưa ra kế hoạch ưu tiên điều động các giáo viên này được quay trở lại trường trung học cơ sở An Đồng để giảng dạy.
Đồng chí Chủ tịch Ủy ban huyện đã có ý kiến là sau khi mà nhà trường, trường Trung học cơ sở An Đồng.
Mà có mở lớp thêm và cần phải điều động đội ngũ giáo viên thiếu theo cái thực tế để đảm bảo cái công tác dạy và học.
Thì chúng tôi sẽ chỉ đạo để tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện để điều động các cái cô mà đang có cái nguyện vọng.
Được về trường Trung học cơ sở An Đồng tiếp tục tham gia cái công tác để đảm bảo một số cái điều kiện mà cái nguyện vọng của các cô đã đề ra.
Công tác luân chuyển giáo viên hiện nay còn nhiều bất cập khi nhà trường không dựa theo tiêu chí nào mà chỉ công tác bỏ phiếu.
Khiến nhiều giáo viên bức xúc, hụt hẫng trước việc họ bị điều chuyển sang trường khác một cách bất ngờ.
Gây khó khăn trong công tác giảng dạy của giáo viên và học sinh.
Qua bài học rút kinh nghiệm của trường trung học cơ sở An Đồng, có lẽ ngành giáo dục cần xây dựng một bộ tiêu chí để đánh giá giáo viên.
Qua đó, ứng dụng trong công tác luân chuyển giáo viên.
Tạo sự đồng thuận cao, tránh những bức xúc không cần thiết trong môi trường giáo dục.
Chỉ trong 2 tháng đầu năm, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận và điều trị cho hơn 50 trẻ bị mắc ho gà.
Trong đó có 4 trường hợp đã tử vong. Đặc biệt trong năm nay trẻ mắc tập trung ở độ tuổi dưới 3 tháng, chưa được tiêm vaccine.
Trước tình hình nói trên, Bộ Y tế cũng đã có công văn yêu cầu các tỉnh phía Bắc tăng cường giám sát.
Và rà soát trẻ trong độ tuổi đi tiêm chủng đầy đủ vì đây là bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Đặc biệt cần theo dõi và cách ly khi phát hiện trẻ mắc bệnh ho gà.
Mới hơn một tháng tuổi nhưng bệnh nhi này đã mắc ho gà và được nhập viện trong tình trạng suy hô hấp.
Nguy cơ tử vong là rất cao, dù đã 10 ngày nhưng bệnh nhi vẫn phải lọc máu và sử dụng máy trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể.
Gia đình cho biết trước khi nhập viện cháu chỉ bị ho nhẹ, nhưng chỉ vài ngày sau cơn ho kéo dài hàng tiếng và tím tái.
Chủ động cho đặt ống nội khí quản thở máy và cho thay máu.
các bác sĩ cho biết điều hiện và triệu chứng của ho gà thường giống với viêm phế quản

Các bác sĩ cho biết biểu hiện và triệu chứng của ho gà thường giống với viêm phế quản.
Chỉ khi bệnh nặng gia đình mới đưa vào viện.
các bác sĩ cho biết điều hiện và triệu chứng của ho gà thường giống với viêm phế quản
Trong đó có 4 trường hợp tử vong.
Những em bé chưa được tiêm phòng vắc xin mà lại mắc ho gà là do các vấn đề liên quan đến cái kháng thể của bà mẹ.
Truyền sang con qua thời kỳ mang thai.
Có nghĩa rằng là cái bà mẹ đó không đủ cái hiệu giá kháng thể chống lại vi khuẩn ho gà trong cái thời gian mang thai.
Và không đủ cái lượng kháng thể truyền cho con để con khi ra đời sẽ giúp cho con là kháng lại cái vi khuẩn ho gà.
Trước tình trạng này, Bệnh viện Nhi Trung ương đã có công văn đề xuất với Bộ Y tế.
Đưa vaccine ho gà vào chương trình tiêm chủng cho các bà mẹ đang mang thai để tăng miễn dịch cộng đồng.
Dần được thay thế bằng bếp ga, bếp điện.
Tuy nhiên, làng nghề nắn cà ràng ông Táo ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vẫn tăng gia sản xuất.
Hàng hóa làm ra bao nhiêu, thương lái đến lấy trở đi tiêu thụ hết bấy nhiêu.
Thậm chí làm không kịp bán.
Dọc tỉnh lộ 953 từ thị trấn Phú Mỹ đến xã Phú Thọ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Những chiếc cà ràng ông Táo đủ kích cỡ xếp thành hàng, thành dãy trên đường, trong sân, dưới sàn nhà.
Đây chính là làng nghề nắn cà ràng ông Táo đã hình thành ở địa phương hơn nửa thế kỷ qua.
Cà ràng có rất nhiều loại, chia theo tỷ lệ kích cỡ và tên gọi như lò thượng, lò trung, lò hạ, lò ống khói.
Mỗi loại lò lại có cách làm khác nhau.
Nguyên liệu chính làm cà ràng là đất sét nhưng phải pha trộn giữa đất, cát với tỷ lệ thích hợp.
Nhờ vậy, danh tiếng cà ràng Phú Tân được nhiều nơi biết đến, ưa chuộng nên người làm nghề cũng có thu nhập khá hơn.
Mần cũng có lý lắm, mần nắng thì mần cũng kiếm ăn được.
Có sợ mưa gió thì nó cực khổ lắm, ví dụ như một tháng mà đốt ba bồ nắng ha.
Còn mưa một tháng bột hai bột mưa cũng phải cực lắm.
Và đặc biệt hơn cả, tất cả những khâu trọng yếu mang lại nét đẹp.
Cái hồn, nét duyên của chiếc cà ràng phải do chính người phụ nữ làm.
Bởi thế, làng nghề nắn cà ràng ông Táo còn tạo công an việc làm cho hơn 500 lao động tại địa phương.
Mà phần lớn là phụ nữ có thu nhập ổn định từ cái nghề truyền thống của quê mình.
Cái này thì em làm khoảng 3 năm nay rồi, thu nhập thì cũng trung bình vậy đó.
Nói chung mặn thì cũng đủ sống. Như mình chịu khó mình thức sớm thì mình mặn được nhiều một chút vậy đó.
Làm bóng lại rồi mình.
Bỏ đất vô khuôn mình làm á, mình gắp manh á, mình làm á.
Chúng ta không có cái con số thống kê, nhưng mà là người sinh sống tại đây từ nhỏ tới lớn.
Thì tôi được biết cái cà ràng nó thịnh hành khoảng 50 năm trở về trước.
50 năm trở lại đây thì nó có những tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nó có nhiều cái loại bếp chụm nhiều chất đốt khác nhau.
Thành ra cái cà ràng nó từ từ nó lùi dần về nông thôn.
Nhưng mà đặc biệt là ở đây sản xuất không kịp bán là người ta vẫn còn chở đi xa.
Có nhiều vùng vẫn còn mặn mà cái lò củi, cái cà ràng này.
Cụ thể là ở tại đây thì chở đi rất nhiều ra miệt ngoài, tức là ở Tây Ninh.
Dẫu cái nghề nắn cà ràng ông Táo bây giờ không còn hưng thịnh như xưa.
Thu nhập cũng không cao, nhưng mỗi người thợ đều thể hiện lòng đam mê, yêu quý.
Và tâm huyết với cái nghề của quê hương xứ sở.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ, Đảng Cộng Hòa trình dự luật mới tiến đến bãi bỏ Obamacare.
Tại Mỹ, một dự luật mới có tên gọi là Luật chăm sóc sức khỏe Mỹ ACA.
Vừa được các hạ nghị sĩ Đảng Cộng hòa công bố.
Dự luật nhằm mở đường cho việc thay thế chương trình chăm sóc sức khỏe Obamacare.
Một trong những di sản của cựu Tổng thống Barack Obama.
Một trong những điểm khác biệt của ACA.
So với Obamacare là dự luật mới sẽ loại bỏ các nội dung liên quan tới thuế.
Trợ cấp và nghĩa vụ bảo hiểm của các chủ lao động.
Loại bỏ và thay thế chương trình Obamacare là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Kể từ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump nhậm chức.
Tiến trình bãi bỏ Obamacare được nhận định sẽ phải mất nhiều tháng.
Và việc triển khai một kế hoạch thay thế sẽ cần nhiều thời gian hơn.
Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng dự luật ACA sẽ phải sửa đổi nếu muốn được ban hành.
Vì hiện đang đối mặt với không ít phản đối.
Khi là nguy cơ khiến hàng triệu công dân Mỹ bị mất bảo hiểm y tế.
Hơn nữa, với việc hơn 20 triệu người Mỹ đang được bảo hiểm y tế giá rẻ nhờ Obamacare.
Việc hủy bỏ chương trình này sẽ khiến các công ty bảo hiểm rút khỏi thị trường.
Thẩm quyền của Tòa án Công lý Quốc tế của Liên Hợp Quốc không áp dụng.
Đối với đơn kiện của Ukraine chống lại nước Nga.
Đây là tuyên bố của Vụ trưởng Vụ Pháp luật Bộ Ngoại giao Nga Roman Kolotkin.
Trước tòa án này tại La Hay, Hà Lan.
Đại diện vụ pháp luật Bộ Ngoại giao Nga.
Cho biết Ukraine kiện Nga vi phạm Công ước quốc tế về chống tài trợ khủng bố.
Và Công ước quốc tế về loại bỏ mọi hình thức phân biệt chủng tộc.
Là hoàn toàn nằm ngoài thẩm quyền của tòa án.
Đó là các vấn đề chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và quyền tự quyết.
Ngoài ra, việc sử dụng tòa án của Liên Hợp Quốc để khép tội khủng bố.
Đối với phần lớn nhân dân ở hai cộng hòa tự xưng Lugansk và Donetsk.
Ở miền đông Ukraine và buộc tội Nga bảo trợ khủng bố.
Là việc làm sai lầm và không đúng thẩm quyền của tòa án này.
Trước đó, ngày 6 tháng 3, Tòa án Công lý Quốc tế của Liên Hợp Quốc tại La Hay.
bắt đầu xem xét đơn kiện của Ukraine đối với Nga.
Trong đó Ukraine cáo buộc Nga từ năm 2014 can thiệp quân sự vào Ukraine.
Tài trợ cho các nhóm vũ trang ở miền Đông.
Cũng như dùng vũ lực chiếm một phần lãnh thổ của Ukraine tại Crimea.
Thái Lan cho biết cảnh sát nước này vừa thu giữ hơn 300 kg ngà voi.
Và bắt giữ một nghi phạm.
Người Gambia bị nghi ngờ buôn lậu số ngà voi này.
Số ngà voi bị thu giữ được đựng trong 15 thùng.
Được khai báo là chở đá từ Malawi rồi đi qua Ethiopia.
Và tới sân bay quốc tế Suvarnabhumi của Thái Lan hồi tuần trước.
Ước tính số ngà voi buôn lậu này có trị giá gần 50.000 đô la.
Nghi phạm người Gambia hiện đang sinh sống tại Thái Lan.
Đã bị bắt giữ khi đến sân bay nhận những thùng hàng này.
Nếu bị buộc tội buôn lậu, người này có thể đối mặt với án phạt 3 năm tù giam.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD vừa nâng dự báo tăng trưởng.
của kinh tế anh trong năm hai nghìn mười bảy
Điều này mang lại động lực không nhỏ cho Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond.
Trước khi ông có bài phát biểu quan trọng về ngân sách sắp tới.
OECD dự báo kinh tế Anh sẽ tăng trưởng 1,6% trong năm 2015.
Cao hơn đáng kể so với dự đoán tăng 1,2% đưa ra hồi tháng 11 năm ngoái.
Nhưng vẫn thấp hơn so với mức tăng trưởng 1,8% trong năm 2016.
Tuy nhiên, OECD giữ nguyên mức dự báo tăng trưởng 1% của Anh cho năm 2019.
Mức yếu kém nhất kể từ giai đoạn đỉnh điểm của cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2008.
Bên cạnh đó, OECD cũng lưu ý rằng nhịp độ tăng trưởng của kinh tế Anh năm nay.
có phần kém nhiệt hơn so với năm ngoái do lạm phát tăng trong bối cảnh đồng bảng rất giá.
Đang khiến người tiêu dùng xứ sương mù hạn chế chi tiêu.
Theo đánh giá của OECD, tốc độ tăng nhanh chóng của giá nhà đất tại Anh và một số nước khác là.
Báo cho nguy cơ xảy ra suy thoái kinh tế.
Thưa quý vị, trong bản tin thời sự sáng nay, Ngày Quốc tế Phụ nữ, ngày 8 tháng 3.
Chúng tôi xin được giới thiệu tới quý vị và các bạn câu chuyện về một nữ trí thức trẻ.
Cô đã tự làm hàng trăm video clip dạy tiếng Anh miễn phí.
Thu hút hơn 7 triệu lượt người học yêu thích ngôn ngữ này trên khắp Việt Nam.
Anh Trần Đại Nghĩa công tác tại một công ty kinh doanh nông sản.
Của Mỹ tại Việt Nam.
Tiếng Anh là công cụ hữu ích để anh có một công việc ổn định và mức thu nhập khá cao.
Do công việc khá bận rộn, hàng ngày anh Nghĩa thường xuyên xem các clip do cô Nguyệt làm.
Và đăng tải trên mạng để trao dồi thêm tiếng Anh.
Chỉ cần tay nghe, máy tính hoặc smartphone thì ngồi ở bất kỳ đâu.
Anh đều có thể học tiếng Anh dễ dàng.
Thực sự là mình cũng rất là hy vọng ở Việt Nam có nhiều những người như cô Nguyệt.
Mà tiếng Anh họ tốt, họ sẽ giúp cho cái việc.
Học tiếng Anh của mọi người, nó nhất là những bạn trẻ, nó cải thiện nhanh.
Rất là cảm ơn cô Nguyệt và hy vọng cô là sẽ ra được ngày càng nhiều những cái clip hữu ích cho mọi người.
Khác với anh Nghĩa, chị Nguyễn Thị Kim Liên, 39 tuổi, là nhân viên Thư viện Đại học Quốc gia Hà Nội.
Công việc của chị ít dùng đến tiếng Anh, nhưng với niềm đam mê môn ngoại ngữ này và để dạy cho con.
Mình học tiếng Anh tốt hơn, chị đã tranh thủ học tiếng Anh online miễn phí từ các clip của cô Nguyệt.
Tôi chỉ học qua các cái video của cô thôi. Thì tôi thấy cô Nguyệt là uốn dạy học cho các cái những người học từng cách phát âm.
Từng cách gọi là đặt lưỡi ở đâu hay là phát âm cái âm thì phải đặt môi như thế nào.
Hay là phát âm cái âm thì sờ tay lên mũi để cảm giác là cái mũi của mình nó rung thì đấy là âm mũi.
Tôi nghĩ là rất hiệu quả.
Gần 200 clip dạy phát âm và từ mới tiếng Anh đã được cô giáo trẻ làm từ năm 2000.
Từ năm 2016 mới chính thức làm series mỗi ngày một từ tiếng Anh để sửa phát âm sai với thông điệp.
Phát âm chuẩn là con đường ngắn nhất để giao tiếp thành công.
Cô đã tự viết kịch bản rồi mày mò dùng máy ảnh, điện thoại thông minh để ghi hình.
Tự học các phần mềm dựng phim, gửi tới người học trên khắp Việt Nam những video học dễ hiểu nhất.
Dễ nhớ nhất.
Lượng người thụ hưởng miễn phí các video của cô giáo trẻ ngày càng đông thông qua các kênh YouTube.
Các trang báo điện tử lớn và mạng xã hội Facebook ở Việt Nam.
Thời gian mà mình ở Mỹ thì mình thấy rằng là tiếng Anh của người Việt Nam có rất nhiều vấn đề.
Nói không rõ ràng, mặc dù là giao tiếp có thể tự tin nhưng mà người nước ngoài không có hiểu.
Mình ở Mỹ thì mình cũng hỗ trợ người Việt Nam trong cái quá trình hòa nhập với cả môi trường học tiếng Anh ở Mỹ.
Cho nên là mình quyết định là về nhà và sẽ làm những cái clip dạy tiếng Anh miễn phí cho cộng đồng.
Để mọi người đều có thể được học tiếng Anh và phát âm chuẩn.
Sau một thời gian mà mình làm clip tiếng Anh thì mình thấy là mọi người cũng có rất là nhiều người quan tâm.
Và chia sẻ cái video clip của mình.
Mình cảm thấy rất là vui và hạnh phúc.
Mơ ước của mình là người Việt Nam có thể sánh vai với cả những nước khác.
Để khi mà người Việt Nam ra quốc tế nói tiếng Anh thì người ta không nghĩ đấy là tiếng Anh của Việt Nam.
Mà họ nghĩ rằng là những người Việt Nam nói tiếng Anh như người Mỹ.
Thì đấy là mơ ước của mình.
Và trong tương lai thì mình sẽ cố gắng làm những cái video nó hướng dẫn tiếng Anh cụ thể hơn nữa.
Và có tính lan tỏa nhiều hơn nữa.
Gần đây nhất hôm qua ngày 7 tháng 3, cô giáo trẻ đã đưa tới người học online khắp cả nước.
Video mới nhất với chủ đề.
Ngày Quốc tế Phụ nữ ngày 8 tháng 3 vừa vui nhộn, vừa ngắn gọn và dễ nhớ.
Là một tỉnh có dân số đứng thứ ba trên cả nước.
Trong những ngày qua, thị trường tiêu thụ hoa tươi tại Thanh Hóa đã rất nhộn nhịp.
Đón Ngày Quốc tế Phụ nữ.
Đã là phụ nữ thì dường như ai cũng thích hoa.
Cách đây vài ngày, các trang trại hoa quy mô lớn tại Thanh Hóa đã áp dụng những biện pháp đặc biệt.
Để hy vọng có được những bông hoa tươi thắm nhất cho ngày quốc tế phụ nữ.
Ông Lê Văn Hạnh, chủ sở hữu hai trang trại hoa, rất lạc quan về thị trường hoa tại tỉnh Thanh Hóa.
Đặc biệt là nhu cầu hoa tươi trong dịp này.
Bản thân tôi thì rất thích được tặng hoa, nhất là những ngày lễ dành cho phụ nữ như ngày mùng 8 tháng 3 này.
Khách hàng và cái năng lực của mình thì nói chung nó rộng lắm, mình đáp ứng không nổi.
Trừ khi là cái năng lực mình không sản xuất ra được cái bông hoa đẹp thôi.
Trước còn đã là sản xuất ra mình bây giờ tập trung làm sao làm để cho bông hoa nó thật đẹp thì không lo cái đầu ra.
Càng gần ngày tám tháng 3, nhu cầu hoa tươi tại Thanh Hóa càng nóng lên từng giờ.
Đó chính là lý do mà mới sang ngày hôm nay, các nhân viên tại cửa hàng hoa này đã làm việc suốt đêm.
Để vài tiếng nữa sẽ giao hơn 100 đơn đặt hàng cho một số cơ quan trên địa bàn.
Cũng như để có thể phục vụ ngay các nhu cầu của khách lẻ.
Về giá cả thì những ngày lễ này thì nó cũng hơi biến động một chút, nhưng mà nó cũng không phải là lớn lắm.
Nhưng mà cái chính là vẫn là cái món quà tinh thần.
Người ta nghĩ đến cái món quà tinh thần này dành cho các mẹ, các bà, các chị trong ngày mùng 8 tháng 3.
Ngày đặc biệt của chị em phụ nữ.
Do nhu cầu tăng cao nên giá hoa tươi cũng nhỉnh hơn ngày thường.
Thế nhưng sáng nay, cánh mày râu vẫn vui vẻ rút hầu bao.
Có lẽ đúng như người ta thường nói, một năm mới có một ngày mà quan trọng hơn cả.
Phụ nữ và hoa, đây chắc chắn là những điều kỳ diệu của cuộc sống.
Người chị em gái, người bạn gái khó quên.
Tình yêu và sự hy sinh thầm lặng của những người phụ nữ chung quanh chúng ta.
Đã làm cho cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn, quý giá hơn.
Mong rằng trong ngày đặc biệt ngày hôm nay.
Ngày Thế giới bày tỏ sự trân trọng và biết ơn đối với phụ nữ.
Các mẹ, các chị em và các bạn sẽ nhận được những lời chúc.
Những món quà ý nghĩa nhất và chân thành nhất.
Và đến đây chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc.